Hộ khẩu thường trú tại bản Thao Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Văn Chấn của tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 4 tháng 7 năm 2019.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 12, cụm 2, phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã số 10.
Ngày 20 tháng 10 năm 2020 đối với đối tượng Đặng Tòn Lai, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Ngoài ra, công an huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái còn ra quyết định truy nã số 03 ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn An Khang, xã Đông An, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.